Tại thành phố Long Xuyên đã long trọng diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh An Giang năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự còn có các đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh thành, các nhà đầu tư, doanh nhân, doanh nghiệp.
Với chủ đề "Kết nối cơ hội, hợp tác thành công".
An Giang mong muốn những cơ hội đến với tất cả nhà đầu tư, doanh nghiệp và cơ hội được quảng bá hình ảnh của địa phương.
Hội nghị đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 26 dự án với tổng mức đầu tư là trên 27.600 tỷ đồng.
Ký cam kết đầu tư 5 dự án với tổng vốn đầu tư trên 35.500 tỷ đồng.
Và 4 biên bản ghi nhớ đầu tư với tổng vốn đầu tư 69.500 tỷ đồng.
Tại hội nghị, Quỹ An sinh xã hội tỉnh An Giang đã tiếp nhận trên 34 tỷ đồng.
Từ các doanh nghiệp, nhà đầu tư và các tổ chức cá nhân đóng góp cho công tác an sinh xã hội của địa phương.
Ngoài ra, An Giang tiếp tục mời gọi đầu tư cho 60 dự án trong một số lĩnh vực ưu tiên.
Tỉnh đã ban hành các quy định, các cơ chế để rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục hành chính từ 30 đến 50% so với quy định.
Hỗ trợ hồ sơ, thủ tục đầu tư theo cơ chế một cửa liên thông.
Đồng thời ban hành một số cơ chế chính sách đặc thù hỗ trợ doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh, thu hút đầu tư, phát triển doanh nghiệp.